Tại Quảng Ninh, tỉnh ủy đã tổ chức hội nghị biểu dương khen thưởng tổ chức Đảng.
Trong sạch vững mạnh và đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tiêu biểu 5 năm 2011-2015.
Năm qua, toàn tỉnh đã thành lập, hoàn thiện mô hình 128 tổ chức cơ sở Đảng.
Và hơn 800 tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở.
Trong 5 năm qua, từ năm 2011 đến năm 2015, công tác chính trị tư tưởng tại Quảng Ninh.
Có nhiều chuyển biến rõ rệt, việc tổ chức nghiên cứu, học tập các chỉ thị, nghị quyết được đổi mới.
Các hoạt động tuyên truyền, giáo dục truyền thống đã góp phần nâng cao bản lĩnh chính trị.
Tăng cường sự thống nhất về tư tưởng, hành động trong các tổ chức cơ sở đảng và trong xã hội.
Tạo sự đồng thuận, nhân dân phấn khởi trước những thành tiệu của đất nước, của tỉnh.
Và tin tưởng vào đường lối đổi mới của Đảng, sự lãnh đạo của cấp ủy, chỉ đạo điều hành của chính quyền.
Công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh được các cấp ủy, tổ chức Đảng xác định.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, yêu cầu cấp thiết trong công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Điểm nổi bật chung ở các tổ chức cơ sở Đảng được khen thưởng lần này là thể hiện được vai trò hạt nhân chính trị.
Ở cơ sở, lãnh đạo và thực hiện hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp.
Đến nay, Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh có 21 đảng bộ trực thuộc, 804 tổ chức cơ sở đảng, 454 đảng bộ.
Tri bộ cơ sở, 5.170 tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở với 92 đảng viên.
Nhân dịp này, Tỉnh ủy Quảng Ninh đã tặng cờ cho 7 đảng bộ, tặng bằng khen cho 12 đảng bộ cơ sở.
Và 79 tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở và 260 đảng viên tiêu biểu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.